Thông qua mạng xã hội Facebook, Phạm Văn Quân sinh năm 1996 ở xã Quảng Định, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Đã giả là nữ tham gia vào các hội nhóm giao lưu kết bạn, tán tỉnh yêu đương và dụ dỗ chat sex với các đối tượng nam giới.
Sau đó tìm cách đe dọa tống tiền.
Công an thành phố Thanh Hóa đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam 3 tháng đối với Phạm Văn Quân về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Vào khoảng giữa tháng 4 năm 2021, Phạm Văn Quân đã dùng Facebook giả.
Là Quý Mai để kết bạn, nhắn tin trò chuyện với một nam thanh niên ở thị trấn Bút Sơn, huyện Hoàng Hóa.
Quân dùng các hình ảnh phụ nữ khỏa thân để chat sách và rụ rỗ nam thanh niên.
Gửi các video quay hình ảnh khỏa thân gửi cho mình.
Sau khi lưu lại các video, đối tượng đe dọa nạn nhân phải chuyển tiền vào tài khoản của mình.
Nếu không, các video khỏa thân của nạn nhân sẽ bị gửi cho người thân và bị phát tán lên mạng xã hội.
Do lo sợ, nạn nhân đã hai lần chuyển cho đối tượng Phạm Văn Quân với số tiền là 7,5 triệu đồng.
Bản tin tiếp tục với các thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Chu Văn Nam, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Hà Lâm 2, xã Thủy Lâm, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc và phải nhận quyết định truy nã của Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội là đối tượng Nguyễn Văn Liên, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Đoàn Kết, phường Dương Nội, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Xuân An, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại thôn Nhật Tiến, xã Trường Yên, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội, bị công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
cảnh sát điều tra bộ công an